Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 đã khiến cho một người thiệt mạng và 10 người mất tích.
Bảy xã vùng cao thuộc huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bị nước lũ cô lập.
Tại huyện vùng cao biên giới Mường Lát, nước lũ dâng cao khiến cho nhiều nhà cửa.
Tài sản của người dân bị hư hỏng. Mưa bão đã khiến cho một người thiệt mạng và một người mất tích.
Tính đến 10 giờ sáng nay, đã có 13 điểm sạt lở tại những cung đường qua các xã Trung Lý.
Nhi Sơn, Pù Nhi đến thị trấn Mường Lát và một điểm tại xã Tén Tằn.
Khiến cho tuyến giao thông huyết mạch từ miền xuôi lên miền núi này bị tê liệt.
Theo báo cáo nhanh của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mường Lát.
Tính đến 14 h ngày 3 tháng 8, lượng mưa trung bình đo được trên địa bàn huyện khoảng 160 mm.
Nước lũ ở hệ thống sông suối trên địa bàn huyện đang dâng cao.
Mưa lũ đã làm anh Vàng A Lâu, sinh năm 1986, người dân tộc Mông, ở bản Sài Khao, xã Mường Lý.
Bị đá xà từ ta luy dương đè vào người gây tử vong tại chỗ.
Và một người mất tích là ông Bùi Văn Hoạt, sinh năm 1961, người dân tộc Mường.
Trú tại bản Na Tao, xã Pù Nhi, do cứu tài sản, trượt chân xuống suối bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, UBND huyện Mường Lát đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Đến chia buồn, thăm hỏi, động viên gia đình có người thiệt mạng.
Đồng thời hỗ trợ gia đình số tiền 5,4 triệu đồng theo quy định.
Cùng với thiệt hại về người, nhiều tuyến đường trên địa bàn huyện cũng bị sạt lở cục bộ.
Khiến giao thông bị ách tắc. Những hộ dân có nhà bị ảnh hưởng đã được chính quyền địa phương.
Sơ tán đến nơi an toàn. Hiện tại, 76 hộ dân đã được sơ tán ra khỏi vị trí nguy hiểm.
Có nguy cơ sạt lở cao.